Tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng môi trường kinh doanh của Việt Nam không ngừng được cải thiện.
Sự hiện diện của nhiều tập đoàn hàng đầu thế giới ở Việt Nam là bảo chứng cho chất lượng môi trường đầu tư và triển vọng tăng trưởng của Việt Nam.
Rất nhiều doanh nghiệp của Việt Nam giờ đây không còn chơi trên sân nhà nữa mà đã rong buồm ra đại dương, khẳng định vị thế và năng lực cạnh tranh quốc tế.
Bên cạnh đó, theo lãnh đạo chính phủ, sự lớn mạnh của nhiều tập đoàn tư nhân trong nước cũng cho thấy môi trường kinh doanh của Việt Nam hoàn toàn có thể ươm mầm nên những doanh nghiệp lớn.
Có tầm cỡ và khả năng cạnh tranh, là đối tác xứng tầm của các tập đoàn quốc tế.
Trong tuần trên cả nước đã khai mạc kỳ họp Hội đồng Nhân dân tại các tỉnh và thành phố lớn, trong đó đáng chú ý nhất là kỳ họp Hội đồng Nhân dân tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các báo số trong tuần đều đưa tin về sự kiện này.
Năm 2018, thành phố Hà Nội đã đạt được những kết quả khá toàn diện, tích cực trong phát triển kinh tế xã hội năm 2018.
Nổi bật là 20 trên 20.
Chỉ tiêu đều đạt và vượt kế hoạch.
Thảo luận về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của thành phố năm 2019 vào chiều ngày 4 tháng 12, các đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đề xuất nhiều giải pháp để thành phố hoàn thành chỉ tiêu phấn đấu tổng sản phẩm trên địa bàn tăng từ 7,5% trở lên.
Trong đó các đại biểu nhấn mạnh đến việc cần tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, tiếp tục tận dụng để phát triển kinh tế xã hội.
Còn tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu đề nghị là chính quyền tp Hcm cần có giải pháp khắc phục những tồn tại hạn chế, nhất là trong lĩnh vực đất đai.
Theo ý kiến các đại biểu, giải quyết dứt điểm các vấn đề về đất đai sẽ giúp hạn chế xảy ra các điểm nóng về khiếu nại, khiếu kiện của người dân, đồng thời tạo thuận lợi, thu hút vốn đầu tư phát triển.
Trước những sai phạm trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia tại một số địa phương năm 2000.
Phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 được Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra ngày 6 tháng 12 có nhiều điểm mới.
Một số nội dung mới trong phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, đó là nội dung đề thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Nằm trong chương trình cấp trung học phổ thông, chủ yếu là chương trình lớp 12, bảo đảm ngưỡng cơ bản để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và có độ phân hóa phù hợp để các cơ sở giáo dục đại học, giáo dục nghề nghiệp.
Làm cơ sở cho tuyển sinh. Cùng với đó, Bộ Giáo dục Đào tạo siết chặt coi thi, chấm thi, không để trường đại học cao đẳng địa phương tham gia phối hợp tổ chức thi tại địa phương sở tại.
Phòng chứa tủ đựng bài thi, phòng chấm thi được đặt camera giám sát 24 giờ một ngày. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Mỗi chương trình sẽ đem đến những góc nhìn phong phú, những chia sẻ hay những bình luận.
Thường niên năm 2018 thì nhiều những cái ý kiến của đại diện của các hiệp hội, các doanh nghiệp trong nước và các tổ chức thương mại quốc tế cũng đánh giá môi trường kinh doanh.
Tại Việt Nam, mặc dù đã được cải thiện nhưng mà vẫn còn nhiều vướng mắc và khoảng cách giữa các báo cáo kết quả cải cách trên giấy tờ.
Thì vẫn còn xa rời với thực tiễn.
Thì dưới góc nhìn của một nhà báo thì ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Trong cái quãng thời gian ngắn thôi, khoảng 2-3 năm trở lại đây.
Rõ ràng cái tốc độ thay đổi về các cái thủ tục, các cái rào cản để mà người ta hoạt động doanh nghiệp.
Nó được gỡ bỏ đi rất là nhiều.
Nhưng mà tôi sẽ lấy cái thực tế thế này.
Thực ra rất dễ để đánh giá được, đó là chỉ cần chúng ta ra đến chỗ.
Để làm các thủ tục về thuế, hải quan, một số chỗ thì liên quan đến bảo hiểm.
Ví dụ thế, các cái thủ tục liên quan đến người lao động. Đó.
Thì sẽ thấy ngay doanh nghiệp chúng ta hiện nay vướng ở chỗ nào.
Thông thoáng thì thông thoáng rồi, nhưng quá trình vận hành của họ thì gặp nhiều vấn đề.
Và đây là cái khâu quan trọng.
Vận hành của họ gặp, ví dụ họ gặp các cái rào cản về thủ tục.
Về cách hiểu trong các quy định pháp luật rất khác nhau.
Cái nữa có doanh nghiệp thì lại gặp vướng thế này.
Những cái lỗi rất là nhỏ, dấu.
Chấm dấu phẩy trong hồ sơ tên tuổi của người lao động.
Cho nên thủ tục đăng ký thuế, đăng ký chứng minh thu nhập.
Tức là khi đến cái cơ quan công quyền để làm thủ tục thì lại bị vướng.
Bị trả đi trả lại thì nó rất mất thời gian.
Dẫn tới cái hoạt động của doanh nghiệp nó không được trôi chảy.
Mà sơ sẩy một chút thôi thì lại vi phạm pháp luật.
Ví dụ thế.
Thế rồi doanh nghiệp gặp thêm cái nữa.
Đấy là khi đi làm việc với các cơ quan công quyền vẫn chỗ này chỗ kia.
Đó là chuyện cán bộ cũng còn tạo ra các cái rào cản.
Dẫn đến là cái việc làm của họ cứ phải có cái tác động bằng nhiều cách.
Có thể phải sử dụng mối quan hệ.
Không phải tất cả mọi thứ đều phải bằng tiền đâu.
Nhưng mà có thể lại phải sử dụng các mối quan hệ để tác động vào đó.
Làm sao có sự thông cảm.
Doanh nghiệp rất mong muốn được thấu hiểu.
Chứ doanh nghiệp không mong muốn được thông cảm.
Thế nếu như không thấu hiểu thì quy định phải rõ.
Để cho người ta khi đi làm mà cứ thế mà làm thôi.
Không ai có thể.
Hiểu thế này, hiểu thế kia khác đi.
Để rồi cuối cùng lại bắt người ta phải làm những cái việc mà thực sự không cần thiết.
Nên kiểm tra lại cái việc mà người ta đăng ký.
Rút bớt thủ tục.
Với cái thực tế người ta làm đến đâu.
Thế rồi một số thủ tục khi rút nó đi rồi.
Nhưng thực sự nó vẫn cần đấy.
Nó cần ở trong một cái khâu tham chiếu đấy.
Ví dụ trong cái bước các bước 1, 2, 3, 4.
Anh tự nhiên anh rút cái bước số 7 đi.
Hãy bước số 6 đi.
Nhưng anh không có cái gì để nối hai cái chỗ còn lại vào.
Thế là doanh nghiệp đang vướng là vướng chính chỗ đấy.
Đã sửa thì phải sửa cả bộ.
Chứ không phải là thấy cái thủ tục ấy nó vô lý thì bảo thôi cắt đi.
Cắt một cách cơ học cũng không đúng.
Xin được phép hỏi nhà báo là tại kỳ họp thứ 12 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Câu chuyện về Thủ Thiêm thì là một cái vấn đề rất là nóng.
Và cũng được đa số đại biểu quan tâm.
Và tại kỳ họp này thì lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cũng đã thể hiện cái quyết tâm của mình.
Để tháo gỡ dứt điểm những cái điểm nóng đó.
Vậy nhà báo đánh giá như thế nào về vấn đề này? Thành phố thì có rất nhiều nhiệm vụ, nhưng một trong những cái nhiệm vụ mà cái khóa này đang phải làm đấy là lấy lại lòng tin của người dân với cán bộ của mình. Trong đó có một số người đã nghỉ hưu, đã gây ra những cái hậu quả, thậm chí những người đang đương nhiệm hiện nay dẫn tới chuyện là đại đa số người dân cũng như kể.
Cả trong đội ngũ cán bộ công chức viên chức của thành phố, họ mong muốn là thành phố phải xử lý dứt điểm, muốn trung ương cũng vào cuộc để dứt điểm những cái câu chuyện đấy đi, có hay sai đến đâu, ai sai phải chịu trách nhiệm để dứt điểm nó.
Thực ra thì nó có quy trình, nó phải từng bước một làm cho nó công tâm công minh.
Rồi là đúng người đúng tội.
Chứ không phải là xong ngay được.
Nhưng nhiều người không hiểu được thì lại cứ nghĩ là có chuyện gì đó chẳng hạn thế.
Nhanh là một nhưng mà đúng cũng là cái thứ hai.
Tôi tin là thành phố đang quyết tâm cái chuyện đó.
Đó là cái câu chuyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn tại Hà Nội thì kỳ họp thứ 7 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa.
Cũng nói về cái tình trạng là các dự án chậm triển khai.
Trên địa bàn thành phố.
Theo ông thì trong thời gian tới thì thành phố Hà Nội.
Cần phải có những cái biện pháp nào để mà chấn chỉnh việc này?
Ở Hà Nội từ hơn chục năm nay rồi mọi người kêu ca về chuyện đô thị.
Về cái môi trường, các cái công trình xây dựng.
Người ta kêu ca lắm.
Tôi biết có một số doanh nghiệp khi mà được thành phố giao cho dự án rồi.
Khoảng gần một năm, cũng có nơi 2 năm.
Thì thấy là sức mình không làm được.
Người ta trả lại.
Trả hàng vài trăm hectare chứ không phải không đâu.
Các anh các chị có thể thấy là.
Ở cái khu đô thị phía đằng Dương Nội, Thạch Thất.
Đấy, doanh nghiệp phía đằng đấy đã từng được giao.
Hàng nghìn hecta đất đấy chứ.
Nhưng mà sẵn sàng trả lại đến 300, 400, 800 hectare đất.
Bởi vì thấy là mình hiện tại chưa làm đến, chưa làm được.
Thì thôi, sẵn sàng.
Thế còn về phía thành phố thì tôi phải nói thật thế này.
Ban nãy tôi có nói đến cái phần kết nối giữa các cơ quan liên quan.
Giữa chính quyền địa phương với cả các cái sở ban ngành.
Thực ra nó có vấn đề.
Nó có vấn đề là người ta cũng bắt tay cùng với cả một số nơi.
Để mà giúp doanh nghiệp kéo dài ra.
Rồi chây ì đấy chứ không phải không đâu.
Phải xử thật nghiêm vào.
Cái khâu chốt là phải là cái khâu cán bộ anh ạ.
Cán bộ đây không phải là chỉ người có tâm đâu.
Mà thực ra là cũng phải có trình độ nữa.
Chứ còn tâm có tốt nhưng mà trình độ không có.
Thì thực ra nó chả biết làm gì.
Thưa nhà báo, trong tuần thì Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã phê chuẩn quyết định khởi tố, lệnh bắt bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Tạm giam đối với ba nhân viên tổ bốc xếp.
Tại chợ Long Biên về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Nhà báo có bình luận gì chung quanh vấn đề này không?
Chợ Long Biên ấy thì ngày xưa gọi là bến nứa, bến xe ô tô.
Nó chưa bao giờ hết các cái vấn đề về an ninh trật tự.
chuyện này là một chuyện đương nhiên thôi
Vì tôi cho là thậm chí Hà Nội còn khởi tố bị can hơi chậm. Đâm ra.
Nó còn gây ra một cái hệ quả là hôm vừa rồi có đối tượng.
Còn đe dọa các nhà báo đứng ra làm cái vụ việc ấy.
Việc bắt là đương nhiên và tôi hy vọng là vụ này phải xử nghiêm túc, mạnh.
Mà không chỉ có ba đối tượng này đâu.
Còn những đối tượng khác giúp sức cho họ nữa cũng phải xử lý anh ạ.
Tuần qua thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã chính thức công bố phương án thi năm 2019.
Và rõ ràng cái phương án thi năm 2019 sẽ phải rút kinh nghiệm rất nhiều từ năm 2018.
Vậy ông đánh giá như thế nào về vấn đề này?
Trước hết tôi phải nói là trong tuần vừa rồi thì thông tin đáng mừng nhất.
Chính là cái thông tin này.
Đối với các con học sinh và ngành giáo dục.
Các cái điều chỉnh về mặt kỹ thuật của ngành giáo dục đã thể hiện rất là rõ.
Đầu tiên thì phải cái điều chỉnh, dù có điều chỉnh kỹ thuật nhưng.
Cụ thể là gì?
Cụ thể là cái nội dung thi sẽ chỉ tập trung nhiều vào lớp 12.
Tức là cái đề nó sẽ gần với lại cả.
Cái việc học của các con đang diễn ra hơn so với cái năm ngoái.
Thế thì việc học của các con sẽ không bị xáo trộn.
Kỹ thuật được điều chỉnh là cái gì?
Đầu tiên là chấm thi.
Bây giờ việc bộ đã rút việc chấm thi vào điểm về cho bộ làm.
Thì chắc chắn nó sẽ hạn chế đi.
Cái thứ hai là cái bộ đề thi.
Bộ cũng đã có công bố cái bộ đề thi tham khảo cho các con học sinh xem rồi.
Thì cái bộ đề thi tham khảo nó phân hóa khá là tốt.
Tôi nhận được cái phản ứng rất là tích cực từ các chuyên gia.
Rồi các thầy cô nhận xét là đề thi phân hóa rất là tốt.
Thậm chí là cũng giúp cho các trường khác, các trường đại học ấy, cao đẳng ấy.
Có thể tuyển được học sinh theo cái nó có sự phân hóa tương đối tốt.
Thêm vào nữa thì tôi được biết là bộ sẽ tăng cường cái giám sát trong khâu thi.
Từ lúc thi, giám sát mạnh, áp dụng cả các biện pháp kỹ thuật khác nữa cơ.
Cũng liên quan đến vấn đề về giáo dục thì trong khi vụ việc 231 cái tát tại Quảng Bình chưa kịp lắng xuống.
Thì mới đây nhất lại có thông tin một trường tiểu học ở.
Hà Nội cũng áp dụng cái hình thức phạt này.
Vụ việc thì cũng đã gây ra một cái làn sóng bức xúc trong dư luận về tình trạng giáo viên bạo hành học sinh.
Vậy quan điểm của nhà báo về vấn đề này ra sao?
Những cái chuyện ở Hà Nội thì thực ra đến nay thì cũng vẫn chưa rõ ràng.
Là vì cũng nơi bảo có nơi bảo không.
Phụ huynh thì cũng bảo là có, tôi có nghe con nói như vậy.
Nhưng mà nhà trường thì cô giáo thì cũng đang phủ nhận.
Và quá trình tìm hiểu thì đang được tìm hiểu.
Sẽ rõ thôi, tôi tin là trong cũng chỉ nội trong của cuối tuần này.
Thì mọi việc nó sẽ rõ.
Nhưng mà dù chỉ là hiện tượng thôi.
Thì tôi đặt ra một câu hỏi ở đây là.
Tại sao không biết là cô giáo ở Hà Nội có biết cái câu chuyện ở Quảng Bình không?
Chắc là phải biết chứ.
Thế thì nếu mà cô biết mà cô vẫn làm như thế.
Nghe hơi khó tin. Đó.
Mà còn nếu cô có làm, thật sự là có làm.
Thì quả thực là không thể chấp nhận được anh ạ.
Tôi trước ấy thì vẫn cứ ủng hộ cái phương án giáo dục là phải cho roi cho vọt.
Gọi là yêu cho roi cho vọt.
Ghét thì cho ngọt cho bùi.
Nhưng mà có lẽ là chúng ta phải xem lại.
Cái cho voi cho roi cho vọt nó ở mức nào.
Chứ đến mức tát vào mặt vài chục cái.
Thì nó xúc phạm rồi.
Không nói đến chuyện là ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và nó xúc phạm cả nhân phẩm.
Mà tôi cho là các cô mà có làm cái việc ấy thật.
Thì không nên đứng ở trên bục giảng nữa.
Cô làm ảnh hưởng đến trò là đầu tiên con thiệt thòi.
Đến cô.
Đến nhà trường.
Đến cả ngành giáo dục.
Vâng, một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn.
Những nhận xét, những nhận định vừa rồi của nhà báo.
Thưa quý vị và các bạn.
Và trước khi kết thúc chương trình.
Mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các báo trong tuần.
Tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam thường niên VBF hai nghìn.
Chủ đề chia sẻ cơ hội trong xu thế chuyển dịch thương mại toàn cầu.
Được tổ chức tại Hà Nội.
Với sự tham dự của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Nhận định thương mại thế giới đang đứng trước nhiều thử thách lớn.
Song người đứng đầu chính phủ khẳng định.
Với sự lạc quan của những người ủng hộ toàn cầu hóa.
Đề cao lợi ích của thương mại tự do.
Thì luôn tìm thấy các cơ hội hợp tác rộng mở.
Với dòng chảy chính là hòa bình, hợp tác và toàn cầu hóa.
Việt Nam giờ đã là một công xưởng lớn của thế giới.
Và là một điểm tựa cho nhiều tập đoàn quốc gia.
Cung ứng sản phẩm, dịch vụ cạnh tranh tại khu vực và trên toàn cầu.
Bên lề kỳ họp lần thứ 12.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 chia sẻ với báo chí.
Về việc tới đây sẽ nghỉ hưu theo chế độ.
Bà Nguyễn Thị Quyết Tâm, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân đã nói.
Thế vị trí tôi bằng một người trẻ sung sức hơn.
Nhiều kỳ vọng, tham vọng hơn.
Tôi nghĩ rằng sự dẫn dắt đó chỉ có tốt hơn thôi.